Sở Giáo dục Đào tạo Tp Hcm vừa hướng dẫn các trường tiểu học về công tác tổ chức cho học sinh đi học lại.
Theo đó, trường sẽ bố trí người đón và giao nhận học sinh tại cổng trường.
Không để phụ huynh, người không có nhiệm vụ vào trong trường.
Ghi nhận của phóng viên tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm yêu cầu các trường tổ chức chào cờ và các hoạt động giáo dục trong phạm vi từng lớp học.
Mỗi buổi cho học sinh ra chơi tối đa 20 phút, bảo đảm giờ ra chơi được bố trí lệch giờ giữa các khối lớp.
Bên cạnh đó, cũng lưu ý nhà trường không mở máy lạnh ở tất cả các phòng học, phòng chức năng.
Bảo đảm mở cửa để các phòng được thông thoáng.
Khuyến cáo căng tin không hoạt động, không tổ chức bán trú và các hoạt động ngoại khóa.
Khi điều kiện, thời điểm và thực tế đơn vị chưa an toàn.
Theo dự kiến, học sinh tiểu học ở tp hcm sẽ đi học lại từ ngày.

Các trường sẽ hoàn thành chương trình giáo dục học kỳ 2 trước ngày 11 tháng 7.
Từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 7 sẽ tổng kết kết thúc năm học 2019.